Tối qua ngày 30 tháng 9, tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khai mạc lễ hội Thành Tuyên 2015.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương và các đoàn đại biểu quốc tế.
Cùng hàng vạn người dân du khách thập phương.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ niềm vui mừng.
Khi tham dự đêm hội Thành Tuyên, một lễ hội trung thu đặc biệt.
Đậm đà bản sắc văn hóa của quê hương cách mạng Tuyên Quang, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi lời thăm hỏi.
Đến các đại biểu nhân dân và các cháu thiếu nhi.
Điểm nhấn của lễ hội Thành Tuyên 2017 là chương trình Đêm hội Thành Tuyên.
Với sự có mặt của 60 mô hình đèn trung thu đẹp nhất, ý nghĩa nhất.
Được chọn lọc từ hàng trăm xe mô hình của thành phố Tuyên Quang.
Cùng với xe mô hình đại diện của các huyện tham gia diễn diễu.
Cùng những màn múa hát của các cháu thiếu niên nhi đồng hấp dẫn.
Nhân dịp Tết Trung thu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng 300 triệu đồng.
Và 100 xe đạp cho 100 cháu thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó học giỏi.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc tặng 50 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tuyên Quang.
Lễ hội Thành Tuyên diễn ra đến hết ngày 4 tháng 10.